Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho phép tổ chức hoạt động lại vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Xe buýt được hoạt động với 50% biểu đồ chạy xe đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50% số lượng phương tiện.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Đơn vị kinh doanh vận tải cần tổ chức vệ sinh khử khuẩn phương tiện hàng ngày.
Và sau mỗi chuyến đi, yêu cầu người lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Chỉ dừng đỗ dọc đường, phối hợp với lực lượng chức năng của thành phố khi có yêu cầu.
Đề xuất của Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Phải được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đặc biệt đội ngũ tham gia vận tải hành khách công cộng bắt buộc chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch.